Những câu chuyện về tà áo dài trong các tác phẩm hội họa đã được kể lại tại triển lãm Chuyện áo dài do nhóm họa sĩ G39 tổ chức tại Hà Nội.
Triển lãm Chuyện áo dài kéo dài trong suốt 10 ngày tại 70 Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội là dịp để các họa sĩ như Lê Thiết Cương, Lưu Công Nhân, Bình Nhi, Lê Thị Minh Tâm, Võ Lương Nhi, Nguyễn Minh Hiếu hay cố họa sĩ Nguyễn Bích.
Cùng kể chuyện áo dài của phụ nữ Việt qua những tác phẩm hội họa đặc sắc của mình.
Trong hơn 36 tác phẩm triển lãm lần này không chỉ là những tác phẩm hội họa mà còn giới thiệu đến công chúng bộ ảnh chụp thiếu nữ với áo dài của nhiếp ảnh gia Dung Át Nguyễn.
Ngoài ra dịp này, nhà thiết kế Trịnh Bích Thủy cũng giới thiệu nhiều mẫu áo dài đặc biệt tới công chúng.
Riêng họa sĩ Bình Nhi còn có bộ sưu tập tranh vẽ lên áo dài đầy ấn tượng.
Triển lãm Chuyện áo dài là hoạt động thiết thực, mạnh mẽ của nghệ sĩ trong cả nước với hy vọng góp tiếng nói vào việc bảo tồn và phát triển áo dài Việt Nam.